Hiệu lực ở 123 quốc gia, không giống như những thông báo truy nã mà Nga đưa ra ở trên. Về lệnh bắt giữ của ICC với ông Putin, lệnh này được ICC đưa ra vào ngày 17 tháng 3 năm 2023 đối với Tổng thống Nga Putin và bà Maria Lvova-Belova.
Ủy viên về quyền trẻ em Liên bang Nga, với cáo buộc có thể liên quan đến tội ác chiến tranh khi đưa trẻ em từ Ukraine sang Nga một cách bất hợp pháp.
Sau đó, Nga đã phản đối, không công nhận lệnh bắt giữ trên, đồng thời khởi tố vụ án hình sự đối với các công tố viên và thẩm phán của Tòa án Hình sự Quốc tế.
Liên quan đến cuộc xung đột gay gắt giữa Nga và Ukraine.
Ngày 5 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga cho hay, nhóm chiến đấu trung tâm đã thâu tóm kiểm soát toàn bộ làng Ocheretyne.
Cách thành phố Avdiivka thuộc Donetsk khoảng 25 km về phía tây bắc.
Theo đó, Avdiivka đã rơi vào tay các lực lượng của Moscow từ tháng 2 năm nay sau nhiều tháng giao tranh ác liệt.
Theo đài Reuters, diễn biến mới đánh dấu việc quân đội Nga tiếp tục đạt thêm các lợi thế quan trọng ở Donbass.
Trước đó, truyền thông Nga đã đưa tin binh lính nước này đã chiếm được phần phía nam của Ocheretyne.
Khi tiến công dọc theo tuyến đường sắt trong khu vực.
Cùng ngày, Bộ Tổng tham mưu Ukraine đã thông báo điều chỉnh số liệu ước tính về tổn thất khí tài của phía Nga.
Trong cuộc xung đột kéo dài hơn 2 năm qua giữa hai nước.
Báo Pravda dẫn lời các nhà chức trách Ukraine giải thích rằng.
Do luồng dữ liệu tình báo cập nhật liên tục, Ukraine cần phải điều chỉnh số liệu về tổng thiệt hại.
Đối với một số hạng mục của đối phương, bao gồm xe chiến đấu bọc thép, hệ thống pháo binh.
Hệ thống tên lửa phóng loạt, tên lửa hành trình, các phương tiện và thiết bị đặc biệt.
Theo báo cáo điều chỉnh mới nhất, Kiev nhận định kể từ khi cuộc xung đột bùng phát vào hồi cuối tháng 2 năm 2022.
Đến ngày 5 tháng 5 năm nay, quân Nga đã mất 14.179 xe chiến đấu bọc thép.
Tăng so với con số là 14.156 công bố vào ngày 4 tháng 5, 12.221 khẩu pháo.
tăng so với con số mười hai một trăm bốn mươi tám công bố trước đó
theo báo cáo điều chỉnh mới nhất kiev nhận định kể từ khi cuộc xung đột bùng phá vỡ bằng tiên lửa phóng loạt

Xe chở nhiên liệu và các phương tiện khác, trước cập nhật là 16.337.
Cũng như 2.002 trang thiết bị đặc biệt, số liệu cũ là hai.
Phía Ukraine cũng tin đối phương đã mất tới gần 480.000 binh sĩ, 7.375 xe tăng.
349 máy bay cánh cố định, 325 trực thăng.
Hơn 9.600 máy bay không người lái chiến thuật, 26 chiến hạm và một tàu ngầm.
Nhìn vào những bất lợi mà Ukraine đang gặp phải.
Ngoại trưởng Hungary lo sợ về viễn cảnh Thế chiến ba bùng nổ.
Nếu các quốc gia châu Âu can thiệp trực tiếp vào xung đột giữa Nga và Ukraine.
Cụ thể, mới đây, khi phát biểu tại hội nghị của Đảng cầm quyền Liên minh Thanh niên Dân chủ Công dân Hungary.
Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto đã nhận định.
Chỉ cần có thêm một nước châu Âu can dự vào xung đột Ukraine.
Nguy cơ xảy ra chiến tranh thế giới sẽ xuất hiện, bởi đó chắc chắn là thành viên NATO.
Nếu một nước NATO xung đột trực diện với Nga, Thế chiến ba là không thể tránh khỏi.
Theo vị ngoại trưởng này, châu Âu đang trong tình trạng khẩn cấp.
Đồng thời cho rằng giới lãnh đạo chính trị tại nhiều nước trong khu vực hành động thiếu suy xét kỹ lưỡng.
Và làm gia tăng rủi ro xung đột vũ trang lan rộng.
Do vậy, ông bày tỏ lo ngại về những tuyên bố điên rồ xuất hiện trong thời gian qua.
Đề cập đến khả năng đưa quân đội châu Âu vào Ukraine hay thậm chí là triển khai vũ khí hạt nhân.
Tuyên bố trên được Ngoại trưởng Hungary đưa ra trước thềm cuộc bầu cử đại biểu Nghị viện Liên minh châu Âu EU vào ngày 9 tháng 6.
Ông kêu gọi cử tri Hungary ủng hộ những đảng phái châu Âu có lập trường ủng hộ ngừng bắn ngay lập tức tại Ukraine.
Và nối lại đàm phán Kiev Moscow để chấm dứt xung đột.
Ông Szijjártó lập luận rằng cuộc chiến tại Ukraine sẽ không bao giờ kết thúc.
Nếu các thế lực hiếu chiến giữ được vị thế.
Ở Nghị viện châu Âu. Ngoại trưởng Hungary nói EU và NATO đang đàm phán viện trợ quân sự hàng chục tỷ USD trong 5 năm cho Kiev.
Do đó, Hungary cần cử các đại biểu ủng hộ hòa bình vào cơ quan này.
Ý tưởng đưa quân đến Ukraine đã bị nhiều nước NATO phản đối.
Lo ngại liên minh bị kéo vào cuộc chiến rộng hơn với Nga, Mỹ, Đức, Anh và Ba Lan.
Và nhiều nước châu Âu tuyên bố không có kế hoạch gửi quân tới Ukraine.
Tuy nhiên, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron từ đầu năm đến nay đã nhiều lần đề cập đến phương án này.
Trong cuộc phỏng vấn mới nhất, lãnh đạo Pháp nói nước mình có thể đưa quân đến Ukraine.
Nếu Moscow sắp chọc thủng phòng tuyến và Kiev chính thức đề nghị cứu viện.
Trong chuyến thăm Kiev vừa qua, Tổng thư ký NATO Stoltenberg cũng khẳng định.
Việc cung cấp kịp thời vũ khí cho Ukraine vào lúc này là vấn đề sinh tử đối với họ.
Theo đó, ông Stoltenberg khẳng định mọi thứ sẽ thay đổi.
Các đồng minh khác đang xem xét những gì họ có thể làm thêm.
Ông mong đợi sẽ có những thông báo mới trong thời gian tới.
Tổng thư ký NATO cho hay.
Nếu các đồng minh phải lựa chọn giữa việc đáp ứng các mục tiêu năng lực của NATO.
Hoặc hỗ trợ Ukraine, họ nên ủng hộ Ukraine.
Bên cạnh đó, ông Stoltenberg nhận định Ukraine vẫn có cơ hội chiến thắng.
Nếu đồng minh đẩy nhanh viện trợ và chuyển giao vũ khí đến tiền tuyến.
Quân đội Ukraine đã bị áp đảo về hỏa lực trong nhiều tháng qua.
Và phải sử dụng đạn dược một cách tiết kiệm.
Tuy nhiên, vẫn chưa quá muộn để giúp Ukraine chiến thắng.
NATO cần khẩn trương thực hiện lời hứa, biến cam kết thành những chuyến hàng vũ khí và đạn dược.
Việc này cần bắt đầu ngay lập tức.
Trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Zelensky tại Kiev.
Ông Stoltenberg thừa nhận rằng việc Mỹ chỉ hoãn viện trợ quân sự trong nhiều tháng qua.
Đã để lại hậu quả nghiêm trọng trên chiến trường.
Tuy nhiên, ông bày tỏ lạc quan rằng với những cam kết viện trợ mới nhất từ Mỹ và các đồng minh.
Mọi nhu cầu cấp thiết của Ukraine sẽ được đáp ứng.
Đến nay, Ukraine có chút hy vọng sẽ đạt được bước tiến mới.
Khi các lực lượng nước này tiếp tục nhận được nguồn cung cấp vũ khí.
và thiết bị mới để tiếp tục chiến đấu với các lực lượng Nga.
Dù vậy, do sự thiếu ổn định của các nguồn viện trợ trong tương lai.
Một số nhà phân tích đã đặt câu hỏi về thành công mà Ukraine thực sự có thể đạt được trước Nga.
Một quốc gia đã chuyển ngành công nghiệp quốc phòng sang chế độ thời chiến.
Theo các nhà phân tích, nếu như viện trợ bổ sung cho phép Ukraine.
Tiếp tục chiến đấu với lực lượng Nga trong thời gian ngắn.
Thì chiến thắng là điều khó có thể xảy ra.
Hơn nữa, vẫn cần phải xem xét cách Ukraine.
Hoặc các đối tác bảo trợ của nước này định nghĩa ra sao về chiến thắng.
Andres Tosa, cố vấn khu vực Trung và Đông Âu tại công ty tư vấn rủi ro Teneo cho biết.
Gói viện trợ mới của Mỹ có thể ngăn chặn thất bại tiềm tàng của Ukraine vào năm 2024.
Thế nhưng rõ ràng có một mối nguy hiểm của việc Ukraine phụ thuộc quá mức vào viện trợ phương Tây.
Thời gian qua đã chứng minh điều này.
Theo vị chuyên gia này, Ukraine và các đối tác dường như thiếu tầm nhìn chung về định nghĩa chiến thắng.
Cũng như những bước đi và nguồn lực cần thiết.
Để đạt được chiến thắng đó. Kiev vẫn đặt mục tiêu giải phóng tất cả các vùng lãnh thổ rơi vào tay Nga.
Thế nhưng ít ai thấy rằng điều này là thực tế trong thời gian ngắn hạn và trung hạn.
Các cuộc thảo luận về giải pháp thay thế có thể sẽ diễn ra vào cuối năm 2024.
Đặc biệt khi có sự thay đổi về tỷ lệ người dân Ukraine sẵn sàng chấp nhận nhượng bộ lãnh thổ.
Để chấm dứt tình trạng giao tranh ngày càng tăng nhiệt.
Ukraine nhiều lần khẳng định sẽ giải phóng toàn bộ các vùng lãnh thổ mà Nga chiếm giữ.
Trong đó có bán đảo Crimea và bốn khu vực mà Moscow sáp nhập vào năm 2000.
Chuyên gia Andreas Tosa cho rằng, giới lãnh đạo Nga đã khẳng định quyết tâm giành chiến thắng tại Ukraine.
Và khó có khả năng tự nguyện rút quân khỏi miền Nam và miền Đông nước này.
Riêng tại khu vực miền Đông, Nga đã nhận được sự hỗ trợ từ phe ly khai trong hơn một thập kỷ qua.
Các nhà phân tích nhận định cần phải có một cuộc đối thoại chân thành và thẳng thắn giữa Ukraine.
Cùng các đối tác để hoạch định về một chiến thắng cụ thể.
Cùng với những nhượng bộ và giải pháp cần thiết để đạt được thỏa thuận hòa bình hoặc lệnh ngừng bắn.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cũng cho rằng hy vọng của Ukraine về việc đạt được những đột phá trong tương lai.
Phụ thuộc khá nhiều vào sự cung cấp viện trợ kịp thời của phương Tây.
Trong trường hợp ngược lại, Kiev sẽ đối mặt với rủi ro lớn vì thiếu nhân lực và vũ khí.